Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trong đêm nay tại Bắc Bộ, những cơn mưa rào và rông chỉ còn xuất hiện vài nơi với lượng không đáng kể.
Cùng nền nhiệt độ thấp nhất giao động ở mức là 24 đến 27 độ.
Sang ngày mai trời sẽ có nắng nhiều hơn so với trước đó.
Khiến cho nhiệt độ trưa chiều tăng lên và đạt ở mức là 33 ba mươi sáu độ.
Riêng khu Tây Bắc có thể vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng gay gắt.
Do ảnh hưởng của nắng nóng kết hợp với độ ẩm không khí giảm thấp.
Nên nguy cơ cao xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn.
Vì vậy, người dân cần hết sức cảnh giác.
Tại Trung Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế trong hôm nay và ngày mai.
Có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Còn ban ngày có nắng nóng với nhiệt độ cao nhất là từ 33 đến 36 độ.
Riêng vùng núi phía Tây, mức nhiệt có thể vượt ngưỡng 36 độ và có nắng nóng gay gắt.
Còn các tỉnh từ Đà Nẵng đến khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Do chịu ảnh hưởng của giải mây rông phía Nam.
Nên vào thời điểm chiều tối có mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Trong cơn rông cần đề phòng các hiện tượng thời tiết cực đoan đi kèm như lốc, sét và gió giật mạnh.
Nền nhiệt độ tại đây có phần dịu hơn so với các tỉnh phía Bắc của khu vực Trung Bộ.
Cao nhất đạt ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Xa hơn ở phía Nam, cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Đều chịu tác động của gió mùa Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Nên mưa rào và rông sẽ tăng cả về diện và lượng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Trong mưa rông có thể tiềm ẩn tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra, mưa to có khả năng gây ra tình trạng ngập úng tại các vùng trũng thấp.
Người dân cần lưu ý để giảm nguy cơ ách tắc giao thông.
Do mưa tăng nên mức nhiệt ở hai khu vực này đều có xu hướng giảm nhẹ.
Cao nhất ngày mai tại Tây Nguyên là 28 ba mươi một độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ.
Đến với thông tin trên biển.
Tại khu vực quần đảo Hoàng Sa có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km.
Gió đông nam cấp 3, cấp 4.
Nhiệt độ từ 26 đến 33 độ.
Còn tại khu vực quần đảo Trường Sa.
Có mưa rào và rông rải rác.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Tầm nhìn xa giảm xuống ở mức là 4 đến 10 km trong mưa.
Với gió Tây Nam cấp 4, cấp 5.
Nhiệt độ từ 27 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội, mây thay đổi.
Đêm và sáng sớm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Gió đông nam cấp 2, cấp 3.